Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng cũng vừa xảy ra vào đêm ngày hôm qua tại Kon Tum.
Khi xe khách dường nằm chở 30 người mất lái lao thẳng xuống vực khiến nhiều người bị thương.
Vào khoảng 22 h 30 phút, xe khách của hãng xe Ngọc Gái mang biển kiểm soát 47B.
Lưu thông trên đường Hồ Chí Minh theo hướng từ Nam ra Bắc.
Khi đến địa phận xã Đắc Rông, huyện Đắc Lây, chiếc xe bất ngờ mất kiểm soát.
Và lao xuống vực sâu khoảng 20 mét.
Xe lộn nhiều vòng, biến dạng và hư hỏng nặng khiến nhiều hành khách bị thương, hoảng loạn.
Cảnh sát giao thông trạm Ngọc Hồi, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Con Tum.
Phối hợp với cơ quan chức năng huyện Đắc Lây đã phá cửa đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Bắt đầu kết quả kiểm tra, tài xế không vi phạm nồng độ cồn và ma túy.